Vỉa hè trên đường Trần Đình Xu đã gọn gàng hơn trước.
Gia đình bà Trần Thị Ngọc Bé vừa chủ động thuê người đến đập bỏ bậc thềm trước nhà mình.
Sau khi cơ quan chức năng xuống địa bàn thông báo về việc xử lý tình trạng lấn chiếm vỉa hè.
Căn nhà kế bên nhà bà bé cũng đã tự động đập bỏ bậc thềm.
Những hành động giải tỏa lấn chiếm vỉa hè trong thời gian qua đã tạo sự thay đổi rõ rệt.
Cũng như đường Trần Đình Xu, vỉa hè trên những con đường khác như Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Đề Thám ở quận 1 cũng có sự thay đổi tích cực.
Từ 10 ngày nay, quận 1 thành phố Hồ Chí Minh liên tục có những đợt ra quân lập lại trật tự vỉa hè như vậy.
Điều đáng nói là không có bất cứ ngoại lệ nào cho việc xử lý các vi phạm.
Kể cả các cơ quan nhà nước trên địa bàn.
Lắng nghe, tìm sự đồng thuận và hiến kế của người dân.
Đồng thời quyết liệt, minh bạch trong các biện pháp xử phạt.
Đặt trách nhiệm của người đứng đầu địa phương với việc lập lại trật tự vỉa hè.
Chính động thái cứng rắn của chính quyền quận 1 trong việc kiểm tra xử lý vi phạm trật tự lòng lề đường đã được dư luận đánh giá cao. Giành lại cái lòng lề đường của chủ trương là đúng rồi, nhưng mà Ủy ban nhân quận 1 quyết liệt làm thông qua cái ông phó chủ tịch làm thì theo tôi là cần thiết trong giai đoạn hiện nay.

đã được dư luận đánh giá cao chính động thái cứng rắn của chính quyền quận một trong việc kiểm tra xử lý vi phạm trật tự lòng lệ đường đã được dư luận đánh giá cao